Thưa quý vị và các bạn, trong các ngày 12 và ngày 13 tháng 4 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 28 dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Cẩm Tú.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung cụ thể.
Liên quan đến các sai phạm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai nhiệm kỳ 2011.
Hai nghìn mười sáu, xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai nhiệm kỳ 2011-2016.
Và các ông Vũ Đình Thủy, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Trịnh Huy Đại, nguyên Phó Chánh Thanh tra Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định khai trừ ra khỏi Đảng đối với các ông.
Nguyễn Ngọc Bích, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Lương Văn Na, nguyên đảng ủy viên, nguyên phó tổng giám đốc công ty.
Cao Văn Tham, nguyên đảng ủy viên, nguyên phó trưởng phòng kế hoạch thị trường.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Phan Văn Cương, Phó Giám đốc Sở Công Thương, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Ngô Đức Hoàng, đảng viên tri bộ phòng kế hoạch tài chính.
Cục Địa chất Việt Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường, nguyên Phó trưởng phòng Công thương.
Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ tiếp tục xem xét thi hành kỷ luật các đảng viên khác có liên quan.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cao Bằng Nguyễn Trọng Phùng.
Đã bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong quá trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại thành phố Cao Bằng.
Gây thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước.
Tiến hành mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại văn phòng đăng ký đất đai.
Chi nhánh thành phố Cao Bằng và các đơn vị liên quan.
Vào ngày 12 tháng 4, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Trọng Phùng.
Sinh năm 1978, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cao Bằng.
Trước đó, một số lãnh đạo cán bộ khác của Chi cục Thuế tp Cao Bằng.
Tri cục thuế huyện Thạch An, văn phòng đăng ký đất đai và phòng quản lý đất đai.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh cũng bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong quá trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại lô đất trụ sở đoàn nghệ thuật tỉnh Cao Bằng vào tháng 9 năm 2017 sau khi đã bán đấu giá.
Số ca mắc COVID-19 đang có xu hướng gia tăng trong những ngày gần đây.
Trong đó Hà Nội vẫn là địa phương đứng đầu cả nước.
Ghi nhận tại các bệnh viện trên địa bàn thủ đô, số bệnh nhân COVID-19 tăng mạnh.
Trong tuần đầu tiên của tháng 4 đã có tới 67 ca mắc.
Cộng dồn từ đầu năm đến nay, Hà Nội ghi nhận hơn 260 ca.
Người dân được khuyến cáo nên chủ động các biện pháp phòng tránh để đảm bảo sức khỏe.
Tại khoa truyền nhiễm, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Những ngày gần đây, số ca mắc covid mười chín điều trị tại bệnh viện tăng lên rõ rệt.
Hầu hết các bệnh nhân nhập viện khi phát hiện các triệu chứng.
Ho, đau họng, mệt mỏi mà không biết mình mắc COVID-19. Trước khi vào viện là 3 ngày, còn vào viện đây là 3 ngày là đỡ nhiều rồi. Nó cứ ho, thế xong bác sĩ tôi đề nghị bác sĩ tiêm cho, thế là nhưng mà tiêm vào là đỡ ngay ạ. Qua tôi xin mệt thì đi.
Khám đi khám thì vô đây test thì bị Covid ạ. Là xuống đây nhập viện luôn.
Mệt mỏi trong người và thấy đau họng và mệt.
Các bác sĩ chăm sóc tận tình.
Hôm qua thì mình nhập viện, tôi nhập viện muộn.
Nên là nhưng mà các bác sĩ vẫn đến chăm sóc và tối vẫn đến hỏi thăm tình hình.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, nếu như trong tháng 3 năm 2023.
Trung bình mỗi ngày trên địa bàn thành phố ghi nhận 8 đến 10 ca mắc covid mười chín.
Thì đầu tháng 4 năm 2023 đến nay có từ 20 đến 40 ca một ngày.
Tăng gấp 2 đến 4 lần.
Các chuyên gia cũng nhận định thời tiết giao mùa tại miền Bắc.
Là điều kiện thuận lợi cho các loại virus phát triển.
Trong đó có virus sars cov hai.
Bên cạnh đó còn do tâm lý chủ quan trong phòng chống bệnh.
Không sử dụng khẩu trang tại nơi công cộng khiến bệnh lây lan.
Mặt khác, do tỷ lệ tiêm chủng vaccine covid mười chín giảm mạnh.
Đáp ứng miễn dịch trong cộng đồng giảm khiến số ca mắc covid mười chín gia tăng.
Riêng đối với Covid 19 hiện nay thì cũng có gia tăng so với tháng 1, tháng 2.
Tuy nhiên thì nó vẫn ở cái ngưỡng là rất là thấp so với những cái bệnh dịch khác.
Trong cái giai đoạn chuyển mùa này.
Thế thì hiện nay để phòng chống Covid 19 hiệu quả.
Chúng tôi vẫn đề nghị thứ nhất là đối với người dân.
Nếu chưa tiêm đủ các mũi vaccine cơ bản.
Chúng ta phải tiêm đủ mũi 1, mũi 2.
Và ai chưa được bổ sung mũi 3 mũi 4.
Chúng ta tiếp tục tiêm tại các trạm y tế xã phường.
Những trường hợp mà có triệu chứng mắc bệnh.
Nếu như nhẹ thì chúng ta sẽ tự cách ly theo dõi ở nhà.
Chỉ những trường hợp.
Nằm trong nhóm nguy cơ cao và có những biểu hiện triệu chứng diễn biến nặng.
Thì chúng ta mới cần phải đến cơ sở điều trị.
Hiện tiêm vaccine covid mười chín vẫn là biện pháp phòng bệnh hiệu quả.
Giảm thiểu bệnh nhân chuyển nặng và nhập viện.
Để phòng bệnh hiệu quả.
Người dân vẫn phải tuân thủ đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Luôn giữ khoảng cách khi đến nơi đông người.
Và tiêm vaccine phòng covid mười chín đầy đủ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Khi có triệu chứng nghi ngờ.
Cần chủ động tự cách ly tại nhà để phòng lây nhiễm cho những người xung quanh.
Trong bối cảnh gia tăng trở lại số ca mắc covid mười chín.
Bộ Y tế vừa có công văn khẩn gửi đến các địa phương.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là mất cảnh giác.
Và thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết của Chính phủ.
Và kế hoạch phòng chống bệnh truyền nhiễm năm 2023 của Bộ Y tế.
Thúc đẩy tiêm vaccine phòng covid mười chín đạt mục tiêu đề ra.
Ra soát vận động các đối tượng tham gia tiêm vaccine.
Nhất là đối với các nhóm có nguy cơ cao.
Các tỉnh thành phố tăng cường triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các cơ sở giáo dục, giám sát tại các cửa khẩu.
Trong các cơ sở y tế và tại cộng đồng.
Đồng thời tổ chức tốt việc thu dung cấp cứu, chăm sóc.
Điều trị hiệu quả các trường hợp mắc bệnh.
Đặc biệt là với các nhóm nguy cơ cao.
Hạn chế đến mức thấp nhất các trường hợp tử vong.
Và thực hiện nghiêm việc kiểm soát nhiễm khuẩn.
Không để lây nhiễm chéo trong các cơ sở điều trị.
Tiếp tục bảo đảm hậu cần kinh phí, thuốc, vaccine, sinh phẩm.
Vật tư, hóa chất, trang thiết bị, nhân lực phục vụ công tác phòng chống dịch.
Ngày 13 tháng 4, một nguồn tin cho biết.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã hoàn tất cáo trạng.
Truy tố bị can Nguyễn Văn Trung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đo đạc, tư vấn, thiết kế xây dựng DCB về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết người này đã từng tố cáo con gái của ông Trần Quý Thanh.
Đã cấu kết lừa đảo chiếm đoạt hai khu đất trị giá hàng trăm tỷ của mình.
Theo cáo trạng, từ năm 2015 đến năm 2017.
Trung đã sử dụng pháp nhân công ty DCB ký kết các hợp đồng đặt cọc.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất, hợp đồng chuyển nhượng đất.
Hợp đồng hợp tác kinh doanh, văn bản thỏa thuận.
Để chuyển nhượng đất nền và thu tiền của nhiều khách hàng.
Tuy nhiên, trong suốt quá trình từ năm 2015 đến nay.
Trung không có đất để giao, cũng không trả lại tiền cho khách hàng mà chiếm đoạt.
Liên quan đến vụ việc tố cáo con gái ông Trần Quý Thanh.
Nguyễn Văn Trung từng tố cáo bà Trần Uyên Phương đã cấu kết với một người khác.
Lừa đảo chiếm đoạt hai khu đất của ông tại tp hcm trị giá hàng trăm tỷ đồng.
Bằng thủ đoạn cho vay tiền rồi lập hợp đồng giả cách chuyển nhượng.
Sau đó biến giả thành thật.
Nhằm ngăn chặn, đẩy lùi tín dụng đen lộng hành.
Công an tp Hcm đang đồng loạt triển khai chương trình.
Hành động tuổi trẻ công an thành phố xung kích tham gia phòng chống tội phạm.
Liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn thành phố.
Ngoài tuyên truyền đến với người dân để tránh xa cạm bẫy của các đối tượng.
Thì lực lượng công an cũng sẽ lập danh sách ra soát các số điện thoại.
Trên các tờ quảng cáo tín dụng đen để xử lý nghiêm theo quy định.
Qua công tác nắm tình hình, hiện tại các loại tội phạm liên quan tín dụng đen.
Tiếp tục triển khai các hoạt động treo dán các biển quảng cáo, tờ bướm quảng cáo.
Ảnh hưởng không chỉ đến an ninh trật tự mà còn liên quan đến mỹ quan đô thị.
Tại các tuyến đường, khu vực công cộng trên địa bàn thành phố.
Do đó, Đoàn Thanh niên Công an Tp Hcm tiếp tục nhân rộng.
Thực hiện công trình thanh niên tuổi trẻ công an thành phố xung kích.
Tham gia phòng chống tội phạm liên quan tín dụng đen trên địa bàn thành phố.
được triển khai từ năm hai nghìn mười
Chúng tôi cũng chỉ đạo cho công an 34 phường.
Có các cái tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Cũng như là phát động phong trào nhân dân.
Để kịp thời phát hiện ngay từ đầu khi mà đối tượng đến cái địa bàn.
Có các cái hành vi mà phát các cái tờ rơi hoặc là dán các cái tờ rơi này.
Và xử lý nghiêm đối với các đối tượng này.
Một trong những cái biện pháp là chúng tôi yêu cầu các cái đối tượng này.
Phải tự tháo dỡ, sắp lại những cái khu vực.
Mà các đối tượng này tán phát các tờ rơi hoặc dán các tờ rơi.
Đồng thời là căn cứ theo các quy định của pháp luật để.

Hiện nay, công an 21 quận quyện thành phố Thủ Đức đã đồng loạt ra quân tổ chức tháo dỡ.
Gỡ bỏ các biển quảng cáo, tờ bướm liên quan hoạt động tín dụng đen.
Được treo trái phép tại các chợ, bến xe, nhà ga.
Các công trình công cộng đang được xây dựng.
Các khu vực xung quanh tại các khu công nghiệp.
Các tuyến đường trung tâm thành phố.
Tập hợp các số điện thoại, địa chỉ, thông tin.
Được các đối tượng tín dụng đen cung cấp trên các tờ rơi.
Để tiến hành các hoạt động nghiệp vụ điều tra xử lý theo quy định. Chúng tôi làm bằng cách là xuống tận con hẻm.
Điện để tháo bỏ những tờ quảng cáo, tờ rơi, miếng dán liên quan đến tín dụng đen.
Từ đó để tạo được một ý thức cho người dân.
Là thấy những tờ rơi này là tự động xé bỏ.
Nâng cao được cái trình độ và cũng như nhận thức.
Đẩy lùi tội phạm tín dụng đen ra địa bàn dân cư.
Thông qua đó thì chúng tôi cũng làm luôn là.
Gỡ bỏ tất cả các biển quảng cáo không liên quan đến các công trình.
Trên đường phố để bảo quản.
Để góp phần chung tay bảo đảm cái văn minh đô thị.
Các.
Bạn đoàn viên này sẽ có trách nhiệm là thu thập.
Cũng như là có cái biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện các đối tượng dán treo các bản.
Cũng như là các cái tờ rơi liên quan đến tín dụng đen.
Đồng thời thì sử dụng biện pháp nghiệp vụ.
Để có cái mời gọi rồi răn đe.
Cũng như là có những cái biện pháp nghiệp vụ.
Trong công tác đấu tranh.
Nhằm mục đích là kéo giảm cái tội phạm tín dụng đen trên địa bàn.
Ngoài những biện pháp nghiệp vụ.
Biện pháp tuyên truyền.
Thì công an tp Hcm cũng huy động sự chung tay.
Của các tổ chức chính trị xã hội.
Như hội phụ nữ, cựu chiến binh, mặt trận, công đoàn.
Tạo nên một thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Để phòng chống các loại tội phạm nói chung.
Phương châm hoạt động của chúng tôi là.
Lấy chuyên môn làm phong trào.
Lấy phong trào phục vụ công tác chuyên môn.
Nên là việc.
Tuổi trẻ Công an Thành phố Hồ Chí Minh xung kích.
Tham gia trong công tác phòng chống.
Tội phạm được triển khai rộng khắp.
Trên tuổi trẻ toàn lực lượng.
Ngoài cái việc xung kích tham gia phòng chống tội phạm.
Tín dụng đen thì chúng tôi còn xung kích tham gia.
Trong cái việc thành lập các đội hình tự quản.
Về an ninh trật tự.
Tại bến xe khách liên tỉnh, bến xe buýt liên quận.
Và trong cái công cuộc chuyển đổi số.
Thì chúng tôi thực hiện công trình thanh niên.
Ứng dụng bản đồ số tại trung tâm.
Chỉ huy công an thành phố để phục vụ công tác tuần tra 363.
Trong ngày cao điểm ra quân.
Đoàn Thanh niên Công an Tp Hcm đã thu thập được.

Gỡ bỏ 10.203 quảng cáo tín dụng đen.
Hỗ trợ tài chính. Phát 27.945 tờ bướm.
Tuyên truyền pháp luật.
chín mươi chương trình tuyên truyền
Tại các địa bàn với sự tham gia.
Của 29.485 người dân.
Thời gian tới, công an các địa phương.
Sẽ làm tốt công tác nắm người, nắm hộ.
Sự việc hiện tượng liên quan tín dụng đen.
Để nâng cao chất lượng công tác điều tra cơ bản.
Nắm được nơi cư trú, địa bàn.
Và quy luật hoạt động của các đối tượng.
Tăng cường mật độ công tác tuần tra.
Vào các khung giờ tối, đêm khuya, sáng sớm.
Để chủ động phát hiện các đối tượng đi dán quảng cáo.
Phát tờ rơi tín dụng đen.
Để xử lý và đấu tranh điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, đây là lần cuối cùng tôi cam kết.
Nếu không thực hiện, tôi xin chịu trách nhiệm.
Trước pháp luật. Đây là lời cam kết chắc chắn.
Mà ông Nguyễn Ngọc Thủy.
Tổng giám đốc APEC Leader viết vào.
Biên bản hoàn tiền cho phụ huynh học sinh.
Trong vụ lùm xùm giữa hệ thống trung tâm.
Anh ngữ này với phụ huynh gây chú ý.
Trong thời gian vừa qua. Vậy thì phụ huynh.
Có ý kiến như thế nào sau lời cam kết này?
Của Sắc Thủy. Mời quý vị cùng theo dõi.
Phóng sự ghi nhận của nhóm phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Vụ việc bắt đầu từ tháng 2 năm 2021.
Albert Lester bắt đầu thông báo.
Nghỉ ngắt quãng với những lý do.
Như giáo viên ốm, sự cố mạng.
Không đảm bảo, không đàm phán được mặt bằng.
Tái cấu trúc. Nhiều phụ huynh.
Khiếu nại chất lượng giảng dạy không như cam kết.
Ôm tiền bỏ rơi khách hàng và yêu cầu.
Hoàn trả học phí. Đến ngày 9 tháng 4.
Năm 2023, ông Nguyễn Ngọc Thủy.
Chủ tịch kiêm tổng giám đốc và.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, Tổng giám đốc điều hành.
Abbas Lester tổ chức buổi họp.
Với phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc họp diễn ra với không khí vô cùng căng thẳng.
Đến mức phía khách sạn Kỳ Hòa.
Nơi diễn ra cuộc họp thông báo ngưng không cho tổ chức.
Đồng thời cắt điện phòng họp do e ngại.
Không đảm bảo được an ninh trật tự.
Cuộc họp chỉ kết thúc khi ông Thủy cam kết.
Thực hiện nghĩa vụ hoàn trả học phí với phụ huynh.
Có nhu cầu.

thực hiện nghĩa vụ hoàn trả học phí với phụ huynh
có nhu cầu đảm bảo được an ninh trật tự
cuộc họp chỉ kết thúc khi ông thủy cam kết
Ngoài việc cam kết hoàn lại học phí đối với những phụ huynh có yêu cầu, đại diện Abbott Leicester cũng cam kết sẽ mở lại các chi nhánh tại phía Nam.
Tuy vậy, hầu hết phụ huynh có con theo học tại hệ thống Abelester không đồng tình với cam kết mà ông Thủy đưa ra.
Nếu như APAC Leader có mở lại các trung tâm của chi nhánh phía Nam, tôi vẫn không còn lòng tin.
Tôi kiên quyết rút lại học phí và sẽ không cho con học bất cứ một cái trung tâm nào còn cổ phần hoặc liên quan đến Apax Leader.
Tại vì ngay từ đầu họ đã có mục đích, họ đã có chủ trương rằng lợi dụng lòng tin để chiếm đoạt tài sản.
Bởi vì họ cứ bảo rằng là họ khó khăn cho nên họ gặp trường hợp như ngày hôm nay.
Nếu như anh đã khó khăn, tại sao anh không điều tiết học viên sang một đối tác của anh?
Hoặc nếu anh đã khó khăn thì anh đừng.
Khuyến khích người phụ huynh đóng tiền vào.
Đằng này nếu anh đã khó khăn, anh biết rằng doanh nghiệp của anh sẽ đóng cửa hàng loạt.
Nhưng anh vẫn khuyến khích phụ huynh cứ dồn tiền vào.
Đến bây giờ câu trả lời của chúng tôi là không đồng ý với phương thức đó.
Bản chất của vấn đề là gì? Tôi xin trả lời.
Cái thứ nhất là anh Thủy và ban quản trị của anh ấy đã từng hứa với phụ huynh học sinh có rất nhiều cái thời hạn.
Có người đã quá cái thời hạn để trả tiền.
Cũng có người bây giờ là ba cái lời hứa cũng vẫn chưa thực hiện được một số tiền rất lớn.
Như vậy thì đến bây giờ tôi tin chắc rằng lời hứa của anh Thủy cũng không nhằm ngoài mục đích kéo dài thời gian để trả nợ.
Cho nên chúng tôi không đồng ý theo phương pháp trả tiền như vậy.
Sau buổi họp nói trên, gần 200 phụ huynh gửi đơn tố cáo đến các cơ quan chức năng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm cũng tiếp nhận đơn tố cáo của Alex từ phía phụ huynh.
Và đang trong quá trình xử lý.
Đồng thời, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã lập đoàn thanh tra tại các cơ sở của Apple tại Tp Hcm.
Kết luận thanh tra đang được hoàn thiện để công bố.
Trước sự việc phụ huynh học sinh nhận được tin nhắn với nội dung thông tin kiểm tra tiếng Anh và đường link lạ.
Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn, tp Hcm đã gửi cảnh báo tới phụ huynh.
Yêu cầu cảnh giác khi nhận được tin nhắn và không nhấn vào đường link lạ này.
Trước đó, nhà trường nhận được thông tin trên từ phản ánh của một số phụ huynh qua xác minh.
Đây không phải là hộp thư điện tử của trường nên ngay khi nhận được thông tin.
Nhà trường đã gửi thông báo đến giáo viên chủ nhiệm các lớp để cảnh báo phụ huynh.
Hiện tại nhà trường cũng không biết link đó chứa nội dung gì.
Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn khẳng định.
Nhà trường không thông báo kiểm tra tiếng Anh qua tin nhắn.
Vì thế, trường đề nghị giáo viên chủ nhiệm thông báo đến phụ huynh học sinh để cảnh giác.
Nhà trường đề nghị các phụ huynh không bấm vào link của tin nhắn.
Chỉ vài ngày sau thông báo doanh nghiệp dừng khai thác cầu tàu số 2 tại bến Bạch Đằng.
Ngày 13 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có quyết định về việc công bố gia hạn.
Hoạt động của bến thủy nội địa, ga tàu cao tốc bến Bạch Đằng đến ngày 30 tháng.
Từ ngày 1 tháng 4 đến nay, doanh nghiệp khai thác đã hai lần ra thông báo tạm dừng khai thác.
Tàu cao tốc tuyến Sài Gòn Vũng Tàu và ngược lại.
Sau khi được gia hạn, dự kiến từ ngày 14 tháng 4, tàu cao tốc tuyến này sẽ hoạt động trở lại.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng yêu cầu doanh nghiệp khai thác bến bảo đảm vệ sinh môi trường.
Bảo đảm điều kiện an toàn kết cấu công trình cầu bến thủy nội địa, an toàn giao thông đường thủy, đường bộ khu vực bến.
Mới đây, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cao Bằng Nguyễn Trọng Phùng.
Đã bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong quá trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại thành phố Cao Bằng, gây thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước.
Tiến hành mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại văn phòng đăng ký đất đai.
Chi nhánh tp Cao Bằng và các đơn vị liên quan.
Ngày 12 tháng 4, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Trọng Phùng.
Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cao Bằng.
Trước đó, một số lãnh đạo, cán bộ khác của Tri cục Thuế thành phố Cao Bằng, Tri cục Thuế huyện Thạch An.
Văn phòng đăng ký đất đai và phòng quản lý đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Cũng đã bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong quá trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại lô đất trụ sở đoàn nghệ thuật tỉnh Cao Bằng vào tháng 9 năm 2017 sau khi đã bán đấu giá.
Đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu, công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện, kiểm tra thu giữ lô hàng.
Hơn 66.000 sản phẩm đồ chơi trẻ em và thực phẩm đóng gói không rõ nguồn gốc trên địa bàn thành phố Lào Cai. Khoảng 13 giờ ngày 10 tháng 4 năm 2023, tại khu vực quảng trường Ga, thành phố Lào Cai.
Đội quản lý thị trường số 5 của quản lý thị trường phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện, kiểm tra, thu giữ lô hàng.
Thùng bia giấy gồm 56 chiếc xúc xích, 4.728 đồ chơi phun nước, 4.320 bộ đồ chơi đèn chiếu sáng.
Vì đồ chơi đất nặn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là ông.
Phùng Việt Ninh không xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh rõ nguồn gốc lô hàng kể trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, thu giữ toàn bộ lô hàng và mời chủ hàng về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ. TikTok rồi các kiểu.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Bến Tre vừa bàn giao hồ sơ vụ tàng trữ.
Vận chuyển khoáng sản xảy ra vào chiều ngày 11 tháng 4 năm 2023 tại khu vực công trình cầu Rạch Miễu 2.
Thuộc xã Phú Túc, huyện Châu Thành cho công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Theo đó, khoảng 16 h ngày 11 tháng 4 năm 2023, tại khu vực công trình cầu Rạch Miễu 2 thuộc xã Phú Túc, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Tổ công tác phát hiện ông Cao Duy Khánh điều khiển xe cạp khoáng sản loại đất dính từ tàu sắt lên xe tải do ông Phạm Văn Bé Bảy điều khiển.
Tổ công tác tiến hành đo thực tế khoang chứa tàu của tàu sắt, thùng chứa xe tải và bãi tập kết đất dính.
Kết quả xác định có 406,96.

Qua làm việc, các cá nhân nêu trên không cung cấp được hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc số đất dính trên.
Thưa quý vị và các bạn, săn bắt, đặt bẫy thú rừng là hành vi vi phạm pháp luật và bị ngăn cấm.
Tuy nhiên, trong 3 tháng đầu năm 2023, hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hơn 459 bẫy thú các loại.
Phá hai lán trại trái phép, bắt giữ và tái thả ba cá thể hoang dã.
Về với tự nhiên. Đây là một thực trạng đáng báo động, cần sự phối hợp, tăng cường truy quét, xử lý các đối tượng này.
Tiếng kêu thét trong đau đớn vì bị dính vào bẫy kẹp.
May mắn thì được giải cứu và thoát nạn.
Trong trường hợp xấu hơn, các cá thể chồn này phải kéo lê thân thể cùng với bẫy kẹp.
Vết thương càng lâu ngày có thể dẫn đến hoại tử và cụt chi.
Đoạn clip ngay sau khi được nhóm nhiếp ảnh.
Gia trực tiếp giải cứu và đưa lên mạng xã hội đã gây bức xúc trong dư luận về vấn nạn đặt bẫy, săn bắt động vật.
Bản thân tôi là một người khá là yêu động vật.
Vì thế nên là tôi cho rằng là khi mà nhìn hành động như thế, những con thú bạn ấy bị như vậy thì tôi sẽ cảm thấy rất là đau lòng.
Bởi vì là các bạn ấy xứng đáng có một cuộc sống nó tốt hơn ở khu rừng này để trở về với thiên nhiên.
Mà như vậy thì thật sự là nó rất là đáng thương.
Theo tôi thì đây là một hành vi nó không chỉ vi phạm đạo đức mà nó còn vi phạm pháp luật nữa.
Vì thế thì.
Tôi nghĩ rằng là cần có những cái quy định hoặc là những cái luật pháp và cái chế tài xử phạt thật là mạnh.
Để có thể bắt gọn các cá thể động vật này, các đối tượng sử dụng rất nhiều loại bẫy khác nhau.
Phổ biến nhất vẫn là bẫy dây rút, bẫy kẹp bằng sắt có tính sát thương cao.
Đây là 32 loại bẫy các loại được hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà Ngũ Hành Sơn đã tiến hành tháo gỡ.
Số lượng bẫy phát hiện tăng vọt so với cùng kỳ và gần bằng cả năm 2022.
Cho thấy vấn nạn đặt bẫy hiện nay đang ở mức báo động.
Hơn nữa với phương thức đặt bẫy tinh vi khiến ngày càng có nhiều động vật mắc bẫy.
Và lực lượng chức năng cũng khó phát hiện giải cứu.
Cái bẫy dây thép người ta làm bẫy rút thòng lọng này, thường là bẫy vào trong cái thú thì nó đi và nó vướng cái chi chân của nó rút, nó thắt cái chân á, nó kéo thú treo hỏng này là nó sẽ tạo thành vết thương ngay chỗ cái vùng nó thiết, vùng mà bị thiết bẫy lại thì nó sẽ gây bị thương cái vùng mà bị rút dây.
Gần như là ngày nào chúng ta từ khi mà hôm có phản ứng đến bây giờ.
Thì gần như ngày nào lực lượng cũng đi các cái tuyến đi xuyên qua rừng.
Để đảm bảo kịp thời phát hiện và tháo dỡ nếu có phát hiện các trường hợp bẫy.
Tuy nhiên, cái việc hiện nay lượng người vào Sơn Trà hàng ngày rất là đông.
Và cái việc để kiểm soát được các đối tượng nào đi vào rừng, đi vào từ chỗ nào.
Từ vị trí nào? Thực sự đó là một bài toán rất là khó để tìm ra lời giải.
Không chỉ có cá thể chồn mà cá thể khỉ hay voọc chà vá chân nâu.
Một loài động vật đặc hữu đang được bảo vệ ở bán đảo Sơn Trà cũng đã từng dính bẫy.
Hành vi đặt bẫy này đang tác động lớn đến môi trường sống.
Ảnh hưởng xấu đến hệ sinh thái khu vực.
Cần sớm được các ngành chức năng vào cuộc xử lý quyết liệt.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn gửi các cơ quan đơn vị và các tổ chức cá nhân có liên quan trong toàn ngành.
Về việc tăng cường các giải pháp phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Và nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam hướng dẫn, đôn đốc các sở giao thông vận tải địa phương.
Chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải, bến xe thực hiện công khai minh bạch và đúng quy định.
Về giá cước vận tải, các loại giá, phí dịch vụ tại bến xe.
Có phương án tổ chức vận tải phù hợp, chở đúng tải trọng cho phép, đúng số người theo quy định.
Kiểm tra chặt chẽ điều kiện an toàn của phương tiện và lái xe trước khi xuất bến.
Niêm yết các thông tin theo quy định, đặc biệt phía trong khoang hành khách của phương tiện chở khách.
Phải niêm yết biển kiểm soát của phương tiện và số điện thoại của các cơ quan chức năng.
Để hành khách biết và phản ánh qua đường dây nóng.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, Tp hcm.
Và một số địa phương có nhiều xe dù bến cóc, xe quá tải hoạt động.
Để tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm theo quy định.
Trong chuyến khảo sát tìm kiếm hang động ở Quảng Bình vừa kết thúc.
Hiệp hội Hoang động Hoàng gia Anh đã phát hiện 22 hang động mới ở khu vực này.
Ban quản lý vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng cho biết.
Sau 3 tuần làm việc thám hiểm hang động.
Ở khu vực Phong Nha Kẻ Bàng, huyện Tuyên Hóa và huyện Minh Hóa, Quảng Bình.
Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh cùng các nhà thám hiểm đến từ Úc, Anh, New Zealand.
Đã phát hiện 22 hang động mới với tổng chiều dài 11,7 km.
Trong đó có 20 hang động được phát hiện tại xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Và xã Hóa Phúc, xã Hóa Sơn, huyện Minh Hóa.
Hai hang động còn lại được phát hiện ở khu vực Phong Nha Kẻ Bàng.
Để khai thác hang động mới phục vụ du lịch.
Các nhà thám hiểm khoa học và các cơ quan chức năng ở Quảng Bình.
Sẽ tiến hành kiểm tra độ an toàn, dòng chảy, địa mạo, địa chất.
Đối với các hang động mới được phát hiện này.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 13 tháng.
Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Hội chợ du lịch quốc tế VITM năm 2023.
Với chủ đề Du lịch văn hóa Việt Nam.
Hội chợ năm nay mang một ý nghĩa đặc biệt.
khi đánh dấu cổng mốc mười năm hình thành và phát triển hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi ba
Trong một thập kỷ qua.
VITM đã phát triển mạnh mẽ, trở thành một sự kiện du lịch có tầm cỡ quốc gia.
Là sự kiện thu hút sự tham gia đông đảo nhất các doanh nghiệp du lịch Việt Nam và quốc tế.
Năm nay, dù có nhiều khó khăn nhưng hội chợ VITM Hà Nội 2023.
Vẫn thu hút sự tham gia trực tiếp của các doanh nghiệp đến từ 50 tỉnh thành phố trong cả nước.
Và 15 quốc gia, vùng lãnh thổ và khoảng 500 gian hàng.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho rằng.
Sau 11 lần tổ chức.
VITM Hà Nội đã trở thành một trong những hoạt động xúc tiến du lịch quan trọng.
Là hội chợ có quy mô lớn nhất của ngành du lịch.
Mang lại những cơ hội thiết thực giúp các doanh nghiệp du lịch.
Điểm đến, các địa phương trong nước và quốc tế, gặp gỡ, nắm bắt thông tin.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác và phát triển.
Ban tổ chức dự kiến hội chợ sẽ thu hút 3.000 doanh nghiệp và
Người dân, du khách. Trong hội chợ lần này thì là chúng tôi kỳ vọng là chúng tôi sẽ triển khai bán.
Khoảng tầm 5.000 chỗ và phục vụ khoảng 6.000 lượt khách, với kỳ vọng là chúng tôi sẽ đạt.

Chúng tôi đã đánh giá được cái xu hướng này.
Vì vậy nha, chúng tôi đã triển khai cái 30 tháng 4 từ rất là sớm.
Từ trước Tết rồi và chúng tôi đã triển khai là những cái dịch vụ.
Đặt các dịch vụ vé máy bay và phòng khách sạn để cho khách hàng.
Là có cái mức giá ưu đãi nhất khi mà khách đi cái tour dịp lễ 30 tháng 4.
Bên cạnh những cái sản phẩm mang phong vị về những cảnh đẹp.
Chúng tôi cũng đưa vào những cái hương vị cũng như là cái nét đẹp về văn hóa.
Của các địa phương trong cả nước cũng như là các quốc gia trên thế giới.
Đến với cái dịp 30 tháng 4 và giỗ tổ Hùng Vương.
Thì rất nhiều cái tour đi trong nước và nước ngoài đã gần hết chỗ.
Chỉ còn những chỗ cuối cùng dành cho những khách hàng nhanh tay để đăng ký tour.
Tour mùa hè thì đa dạng hơn.
Chúng tôi mở rộng bên cạnh những sản phẩm về du lịch biển đảo.
Chúng tôi cũng có những cái combo du lịch để kết hợp với các hàng không.
Và những cái đối tác về khách sạn 5 sao, resort 5 sao.
Để cho khách có những sự đa dạng về lựa chọn.
Điểm nhấn của VITM Hà Nội 2023 là các sự kiện.
Xoay quanh những vấn đề nóng của du lịch Việt Nam hiện nay.
Như Diễn đàn Phát triển Du lịch Văn hóa Việt Nam.
Tọa đàm giảm thiểu rác thải nhựa trong lĩnh vực du lịch.
Các hoạt động xúc tiến, quảng bá du lịch của các tỉnh, thành phố.
Hoạt động liên kết điểm đến.
Để đi sâu.
Vào một cái chuyên đề về cái văn hóa hoặc là ẩm thực.
Thì chúng tôi nhắm đến cái thị trường khách quốc tế.
Để họ có thể hiểu rõ hơn về cái lịch sử.
Về cái văn hóa cũng như ẩm thực của người Việt Nam mình nói chung.
Và các dân tộc vùng cao Tây Bắc nói riêng.
Thì khi mà chúng tôi đưa ra các cái chương trình về Biệt động Sài Gòn.
Gắn kết với lại các.
Điểm di tích lịch sử văn hóa.
Thì chúng tôi đưa ra cái tour là ký ức Sài Gòn Chợ Lớn.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam VITM Hà Nội 2023 diễn ra trong 4 ngày.
Từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 4 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế.
Cung văn hóa lao động hữu nghị Việt Xô.
Sẽ có khoảng 10.000 tour sản phẩm du lịch kích cầu giảm giá.
Sản phẩm du lịch mới sẽ được giới thiệu trong dịp này.
Cũng trong khuôn khổ của hội chợ VITM 2023, Sở Du lịch Tp Hcm.
Đã tổ chức họp báo giới thiệu về hội chợ du lịch quốc tế Tp Hcm.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng của hội chợ là mở rộng thị phần khách quốc tế đến Việt Nam.
Tạo sự đột phá trong công tác xúc tiến quảng bá du lịch.
Theo thông báo của ban tổ chức, hội chợ lần này tiếp tục được tổ chức với hình thức trực tiếp.
Kết hợp trực tuyến nhằm tối đa cơ hội kết nối, giao thương.
Tạo điều kiện thuận lợi để gia tăng gặp gỡ giữa các đơn vị triển lãm.
Với quy mô tăng gấp đôi so với năm ngoái và chất lượng vượt trội.
Hội chợ du lịch quốc tế Tp Hcm 2023 dự kiến sẽ thu hút hơn 400 đơn vị triển lãm và thương hiệu.
Trong khuôn khổ hội chợ, Sở Du lịch Tp hcm cũng phối hợp với Tổng cục Du lịch.
Để triển khai nhiều hoạt động như chương trình Người mua quốc tế và báo chí quốc tế.
Chuỗi hội thảo chuyên ngành du lịch.
Đặc biệt, ngày cuối cùng, ban tổ chức sẽ mở cửa tự do cho khách tham quan công chúng.
Với tên gọi Ngày hội tiêu dùng dành cho công chúng với nhiều chương trình khuyến mãi, ưu đãi, mini game hấp dẫn.
Sự kiện hội chợ du lịch quốc tế tp hcm sẽ diễn ra từ ngày bảy đến ngày chín tháng 9.
Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 13 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm quốc tế Coffee Show chính thức khai mạc.
Mang đến nhiều giải pháp sản xuất cà phê, trà, thực phẩm, đồ uống nói chung.
Cũng như giới thiệu công nghiệp thực phẩm và đồ uống cho các nhà hàng khách sạn nói riêng.
Triển lãm quốc tế Coffee Show 2023 hơn 400 đơn vị trưng bày trong nước và quốc tế.
Với nhiều nhóm ngành hàng khác nhau về máy pha cà phê, mặt hàng cà phê xuất khẩu.
Nhóm ngành cà phê nhân xanh, cà phê hòa tan.
Mở rộng hơn, nội dung triển lãm còn giới thiệu những sản phẩm nguyên phụ liệu pha chế và làm bánh.
Sự đa dạng và phong phú sản phẩm trưng bày góp phần giúp công nghiệp đồ uống Việt Nam.
Thích ứng với khẩu vị và thói quen thưởng thức mới.
Cũng tại triển lãm sẽ diễn ra hai giải đấu cấp quốc gia là giải nhà pha chế giỏi Việt Nam.
Việt Nam National Barista Championship và giải nghệ nhân pha chế latte ấn tượng.
Triển lãm quốc tế Coffee Show 2023 diễn ra xuyên suốt từ nay đến hết ngày 15 tháng.
4 tại trung tâm triển lãm SECC tp hcm.
Thương vụ Việt Nam tại Bỉ và Liên minh châu Âu EU mới đây đã có thông tin cảnh báo.
Các doanh nghiệp sản xuất bún, phở, bánh đa từ gạo tại Việt Nam cần phải nâng cao kiểm soát chất lượng.
Khi Ủy ban châu Âu EC đã tiếp nhận hồ sơ theo dõi các sản phẩm bún bánh đa từ gạo có chứa dư lượng thuốc trừ sâu.
Việc Ủy ban châu Âu lập hồ sơ theo dõi dư lượng lượng thuốc trừ sâu hai chloroethanol.
Có trong sản phẩm bún phở bánh đa nhập khẩu từ Việt Nam được đánh giá rất quan trọng.
Do đó, nếu doanh nghiệp Việt Nam không quản lý tốt dư lượng, nhiều khả năng Ủy ban châu Âu.
Sẽ đưa vào diện kiểm tra an toàn thực phẩm như mì ăn liền.
Điều này có tác động rất lớn đến xuất khẩu mặt hàng thực phẩm chế biến của Việt Nam.
Bởi Liên minh châu Âu là thị trường lớn với sản phẩm này.
Nhằm mở rộng mạng bay đến các trung tâm kinh tế du lịch lớn trên thế giới.
Ngay sau khi triển khai các đường bay thẳng giữa Úc và Việt Nam.
Với 3 chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ hai, năm, bảy từ Sydney về tp hcm.
Và thứ tư, sáu, chủ nhật từ tp hcm đi Sydney.
Các chuyến bay thẳng này sẽ được Vietjet sử dụng tàu bay lớn A330 hiện đại.
Trước đó, hãng bay này cũng khai trương bay từ Melbourne về thành phố Hồ Chí Minh với tần suất 3 chuyến một tuần.
Sẽ đáp ứng nhu cầu di chuyển du lịch, công tác và thăm thân của đông đảo người dân.
Với việc liên tiếp mở đường bay mới tới các điểm đến trong nước và quốc tế.
Đã giúp Vietjet kết nối đến các trung tâm quan trọng trong khu vực và quốc tế.
Như Úc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Kazakhstan, Indonesia, Malaysia, Singapore, Thái Lan.
Nhằm chủ động trong quản lý, điều hành, hỗ trợ giữa người dân và doanh nghiệp.
Tạo động lực để bứt phá cho thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa có đề xuất.
Giao một số chức năng, nhiệm vụ thuộc thẩm quyền thuộc Thành phố Hồ Chí Minh cho Hội đồng nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức trong một số lĩnh vực.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hiện thành phố Thủ Đức chỉ có thẩm quyền ngang quận huyện.
Chưa phát huy được vai trò của chính quyền đô thị đúng nghĩa.
Khiến quá trình triển khai công việc mất nhiều thời gian, công sức, chưa đảm bảo đúng tiến độ.
Chưa đáp ứng kỳ vọng của người dân về sự phát triển vượt bậc của mô hình thành phố.
Trong thành phố đầu tiên của cả nước.
Do đó, trong dự thảo hồ sơ xây dựng nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển tp hcm đang được Bộ Tư pháp thẩm định.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư kỳ vọng việc tăng quyền cho thành phố Thủ Đức ở nhiều lĩnh vực.
Sẽ tạo chủ động trong quản lý điều hành, hỗ trợ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Đây cũng là động lực để Thủ Đức thu hút nhiều nguồn vốn động lực trong và ngoài nước.
Đáp ứng mục tiêu đóng góp 30% GDP của tp hcm và chiếm 7% GDP của cả nước.
Thí điểm tăng quyền cho thành phố Thủ Đức sẽ là cơ sở để nhân rộng mô hình thành phố.
Thuộc thành phố tại địa phương khác.
tháng tám năm hai nghìn mười chín
Thành ủy Tp Hcm đã ban hành chỉ thị số 17 CT trên TU về việc đẩy mạnh công tác chuyển đổi số.
Và xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh.
Xác định đổi mới sáng tạo trong doanh nghiệp và ươm mầm hệ sinh thái khởi nghiệp công nghệ.
Là hai mũi nhọn để thực hiện chỉ thị này.
Thành phố Hồ Chí Minh đang liên tiếp đẩy mạnh các hoạt động giao lưu công nghệ.
Từng bước áp dụng trong vận hành đô thị thông minh.
Ban chỉ đạo chuyển đổi số tp hcm đã chọn 2023 là năm chủ đề về dữ liệu số.
Đây là cơ sở quan trọng nhất để tiến tới đô thị thông minh.
Sở Thông tin Truyền thông thành phố nhấn mạnh vào giải pháp tạo lập và duy trì dữ liệu số của thành phố.
Phục vụ chia sẻ hỗ trợ và ra quyết định.
Trong đó tập trung phát triển ba nhóm dữ liệu.
Thứ nhất, nhóm dữ liệu phục vụ cho quản lý đất đai đô thị.
Thứ hai, nhóm dữ liệu liên quan đến thông tin người dân.
Và thứ ba, nhóm dữ liệu về phát triển tài chính doanh nghiệp.
Dữ liệu là cốt lõi trong bất cứ chiến lược chuyển đổi số và chiến lược đô thị thông minh nào.
Cần đồng bộ hóa kho dữ liệu từ cấp độ quản lý thành phố, cấp độ doanh nghiệp và cấp độ dân cư.
Công nghệ và đổi mới sáng tạo đã giúp xử lý kho dữ liệu đó.
Giúp đồng bộ phân tích và đưa ra các giải pháp theo yêu cầu.
Điều quan trọng là chúng tôi kỳ vọng tiếp tục có thêm sự đồng hành của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong các quy trình chính sách hỗ trợ để giúp nhanh chóng đưa công nghệ ứng dụng vào xử lý dữ liệu.
Trên cơ sở định hướng dữ liệu này, các sở ngành tại tp hcm đẩy mạnh triển khai thống nhất các hệ thống thông tin chuyên ngành.
Dự kiến năm 2023 sẽ có 6 hệ thống thông tin chuyên ngành của 6 sở ngành đưa vào vận hành.
Bao gồm hồ sơ sức khỏe điện tử, hệ thống thông tin quản lý đất đai, hệ thống thông tin quản lý xây dựng.
Quản lý đối tượng bảo trợ xã hội, quản lý đầu tư công và quản lý hộ kinh doanh cá thể, và cuối cùng là cơ sở dữ liệu quy hoạch.
Phố Hồ Chí Minh đang chủ động kêu gọi sự chung tay của doanh nghiệp công nghệ vào chủ trương này để đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Quan trọng nhất là cái phần thu nhập dữ liệu, thì cái nền tảng IoT là nền tảng quan trọng nhất.
Ngoài ra là dữ liệu hình ảnh cũng là dữ liệu cũng cần quan trọng và đồng bộ với nhau.
Thì việc mà tổng hợp cái dữ liệu IoT và dữ liệu camera cũng như là phân tích hình ảnh, phân tích dữ liệu lớn.
Chúng tôi cũng xây dựng những cái nền tảng để xử lý dữ liệu thô, giúp cho có thể đưa ra các insight cho cái người vận hành hệ thống dữ liệu đấy.
Có thể nắm bắt tình hình thực tế một cách nhanh chóng và có thể đưa ra các quyết định chính xác và nhanh nhất.
Sau hơn 6 tháng thực hiện chỉ thị 17 CTTU, thành phố Hồ Chí Minh đạt một số thành tựu nhất định trong chiến lược đô thị thông minh.
Thành phố vào năm 2022 nằm ở vị trí 111, tức đã tăng 68 bậc so với năm 2021 trong top 200 hệ sinh thái năng động nhất toàn cầu.
Thành phố cũng xếp thứ ba về chuyển đổi số toàn quốc năm 2021.
Kinh tế số thành phố chiếm 15,38% GDP năm 2022, tạo động lực cho những hoạt động tiếp theo của thành phố Hồ Chí Minh tiến đến đô thị thông minh.
Thực hiện được mục tiêu đó, thành phố xác định động lực chủ yếu cho phát triển kinh tế xã hội là phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Thành phố tiếp tục đầu tư khai thác hiệu quả các trung tâm ươm tạo doanh nghiệp, công nghệ.
Tại các trường đại học, khu công nghệ cao, khu nông nghiệp công nghệ cao, khu công viên phần mềm Quang Trung để hình thành hệ sinh thái khởi nghiệp bền vững.
Thành phố đã triển khai nhiều chương trình, đề án quan trọng như chương trình chuyển đổi số, đề án xây dựng thành phố thông minh.
Chỉ thị 17 CTTU đặt ra mục tiêu năm 2022 đến năm 2025, Thành phố Hồ Chí Minh tạo lập tích hợp và khai thác hiệu quả các dữ liệu phục vụ công tác phục hồi phát triển kinh tế xã hội và quản trị thành phố theo hướng hiện đại, xây dựng để trở thành đô thị thông minh.
Thành phố phấn đấu đến năm 2025, kinh tế số đóng góp khoảng 25% tổng sản phẩm nội địa GRDP trên địa bàn.
Theo Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, 3 tháng đầu năm, số lượng doanh nghiệp chậm đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động có xu hướng gia tăng so với cùng kỳ.
Với hơn 48.000 doanh nghiệp chậm nộp bắt buộc, cơ quan này cũng đã chuyển hồ sơ kiến nghị khởi tố 87 đơn vị đến cơ quan cảnh sát điều tra, cho thấy tình trạng đáng lo ngại cần có các cơ quan quản lý, xử lý dứt điểm để bảo vệ quyền lợi cho người dân.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Theo số liệu của Cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến ngày 31 tháng 3 năm 2023, trên địa bàn thành phố có gần 28.755 đơn vị chậm đóng từ 1 đến 3 tháng với số tiền tương đương 1.500 tỷ đồng, hơn 8.600 đơn vị chậm đóng từ 3 đến 6 tháng tương đương 484 tỷ đồng, hơn 4.000 đơn vị chậm đóng từ 6 đến 12 tháng tương đương 382,7 tỷ đồng.
Đáng chú ý, có 6.709 đơn vị chậm đóng trên 12 tháng với số tiền chậm đóng hơn 1.800 tỷ đồng.
Và số lượng này đang có xu hướng gia tăng trong các tháng tiếp theo. Một số cái doanh nghiệp là có những cái biểu hiện là cố tình chây ì, cố tình chây ì không đóng, hoặc là thu tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp của người lao động nhưng không trích nộp cho cơ quan bảo hiểm xã hội, bởi vì cái họ sẽ sử dụng cái nguồn tiền này để họ tái đầu tư vào cái hoạt động kinh doanh, và cái lãi suất của cái tiền quỹ tính lãi của bảo hiểm xã hội nó vẫn thấp hơn so với ngân hàng, cho nên họ sẽ tận.
Chế tài thì đã có, nhưng dường như các doanh nghiệp chưa ý thức được tầm quan trọng của các hành vi này.
Hiện số tiền chậm đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đã lên tới hơn 6.000 tỷ đồng, chiếm tỷ lệ nợ là 7% so với kế hoạch thu được giao.
Sau khi trừ số tiền chậm đóng dưới một tháng là 1.694 tỷ đồng và số tiền chậm đóng khó thu 578 tỷ đồng, thì tổng số tiền chậm đóng còn lại là 3.728 tỷ đồng, chiếm tỷ lệ nợ là 4,35% so với kế hoạch thu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Hàng tháng chúng tôi đều có gửi các cái thông báo nhắc nợ cho các cái đơn vị chậm nộp từ bắt đầu từ một tháng trở lên là chúng tôi gửi.
Và trong vòng 15 ngày chúng tôi lại gửi nhắc một lần nữa. Thì sau hai lần gửi nhắc nhưng đơn vị vẫn không khắc phục thì chúng tôi sẽ thực hiện thanh kiểm tra và để yêu cầu đơn vị khắc phục nợ.
Trường hợp đơn vị không khắc phục nợ thì chúng tôi vẫn phải tiếp tục xử phạt và sẽ chuyển khởi tố hình sự.
Người có hành vi.
Trốn đóng các loại bảo hiểm theo quy định cho người lao động, không đóng bảo hiểm trong 6 tháng trở lên mà gây ra một cái hậu quả là trốn đóng với mức tiền trốn là 50 triệu trở lên, hoặc là trốn đóng bảo hiểm cho 10 người trở lên thì có thể bị đối diện với cái hình phạt cao nhất là lên đến hình phạt tù là 7 năm và mức phạt tiền có thể là lên đến 1 tỷ đồng.
Còn đối với cái pháp nhân mà có hành vi trốn đóng bảo hiểm xã hội thì có thể bị phạt tiền lên đến là 3 tỷ đồng.
Nguyên nhân thì có nhiều.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, tình hình kinh tế khó khăn do tác động của suy thoái kinh tế đang là lý do chính làm gia tăng vấn đề này.
Do đó, các cơ quan quản lý cần có biện pháp phù hợp với thời điểm để có thể kéo giảm được tình trạng này.
Tôi nghĩ rằng không có doanh nghiệp nào muốn chậm trễ về bảo hiểm xã hội cả.
Tại vì đây là gắn liền với quyền lợi của người lao động.
Do đó chúng tôi nghĩ rằng có hai chuyện để biết người ta khó khăn thế nào, có biện pháp hỗ trợ và khuyến khích người ta đóng.
Không thì chúng ta có thể phạt và người ta có thể kiện dân sự.
Và quá nữa, chúng ta cũng có thể yêu cầu các cơ quan xử lý hình sự.
Tôi nghĩ là nếu mà chúng ta dùng những biện pháp vừa tình vừa có lý và chặt chẽ thì cái tình trạng mà chậm đóng hay chậm nộp bảo hiểm xã hội nó sẽ giảm bớt.
Việc nợ đọng tiền bảo hiểm này đã và đang làm ảnh hưởng lớn đến việc thực hiện các chế độ chính.
Sách đối với người lao động, nhất là khi họ ốm đau, thai sản, tai nạn lao động, không được thanh toán chế độ.
Do đó đòi hỏi các cơ quan chức năng cần đưa ra những giải pháp hiệu quả, đồng thời hoàn thiện luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Qua đó góp phần thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội cho người lao động theo quy định của pháp luật.